Từ tháng 4 đến hết tháng 5 năm 2019, Sở Thông tin và Truyền thông phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao.
Sở Giáo dục và Đào tạo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định.
Ủy ban nhân dân các huyện trên địa bàn tỉnh Bình Định đã tổ chức chuỗi sự kiện triển lãm bản đồ.
Tại triển lãm, báo cáo viên của Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bình Định đã lồng ghép thông tin tuyên truyền.
Kiến thức pháp luật về biển đảo cho học sinh của các trường trung học phổ thông trên địa bàn các huyện.
Các em học sinh đã được báo cáo viên giới thiệu những nội dung cơ bản của luật biển.
Khái niệm vị trí về đường cơ sở, vùng lãnh hải, vùng tiếp giáp lãnh hải, vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của Việt Nam trên Biển Đông.
Công ước quốc tế về luật biển năm 1982, chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Qua đó góp phần giáo dục lòng yêu quê hương đất nước, nâng cao nhận thức trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ và các tầng lớp nhân dân trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.